Quý vị đang theo dõi tin tức Covid-19 thế giới mới nhất trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây, cơn bão Omicron bất ngờ đẩy thế giới rơi vào hoang mang lo sợ, quá tải hệ thống y tế hơn cả biến chủng Delta.
Tuy nhiên, có nhiều chuyên gia lại cho rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng tự hủy diệt của biến chủng SARS-CoV-2.
Nhiều người Mỹ đã tỏ ra chủ quan và mặc kệ Covid, mặc dù chính quốc gia này đang đứng đầu thế giới về ca nhiễm mới và ca tử vong do Covid-19.
Cụ thể, hiện tại tính từ đầu dịch đến nay, Mỹ đã có hơn 52 triệu người nhiễm COVID-19.
Mỗi ngày trung bình có 58.000 người mắc, số ca tử vong tính đến thời điểm hiện tại đã lên đến 815.000 người.
Con số này đến hết cuối năm 2021 rất có thể sẽ lên đến 1 triệu người tử vong do Covid-19.
Tiếp đó, để chứng minh rằng người Mỹ không nên tự mãn trước nhận định về biến thể Omicron.
Tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ dự đoán làn sóng lây nhiễm COVID-19 thời gian tới do Omicron gây ra.
Có thể làm tiêu tan hy vọng biến thể này gây bệnh ít nghiêm trọng hơn, thậm chí là khiến cho các bệnh viện trở nên quá tải.
Tiến sĩ Fauci đồng thời là cố vấn y tế trưởng của Tổng thống Joe Biden, nêu rõ số trường hợp mắc COVID-19 tại Mỹ sẽ tiếp tục tăng lên.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan nhanh chóng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, tính riêng tuần vừa qua, Mỹ đã cán mốc 150.000 ca một ngày, con số này là gấp 3 lần so với trung bình ca mắc nhiễm biến thể Delta.
Số ca nhiễm biến thể mới tại Mỹ trung bình hàng ngày trong tuần qua vào khoảng 150.000 ca và có thể còn tăng cao hơn nhiều.
Khiến các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải thời gian tới.
Tiến sĩ Fauci cảnh báo.
Mặc dù chúng tôi hài lòng với bằng chứng từ nhiều quốc gia.
Cho thấy có vẻ như có mức độ gây bệnh của biến thể Omicron ít nghiêm trọng hơn.
Nhưng chúng ta phải cẩn trọng để không được tự mãn trước nhận định đó.
Biến thể này vẫn có thể dẫn đến nhiều trường hợp nhập viện ở Mỹ.
Tiến sĩ Fauci đồng thời thừa nhận.
Mỹ đang gặp vấn đề về xét nghiệm khi biến thể Omicron lây lan mạnh trên cả nước.
Và cam kết sẽ nâng cao năng lực xét nghiệm cho người dân.
Chính quyền Tổng thống Biden hiện đã đặt mua 500 triệu bộ xét nghiệm COVID-19 tại nhà để phát miễn phí cho người dân vào tháng sau.
Ông Fauci cho biết, biện pháp đối phó tổng hợp của chính quyền Tổng thống Joe Biden là duy trì đầy đủ lực lượng phòng.
Bao gồm cả đội ngũ quân nhân, bác sĩ, y tế và các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe khác cho bệnh viện.
Đồng thời đảm bảo rằng nước Mỹ có đủ thiết bị bảo hộ cá nhân PPE và nếu cần, có đủ máy thở trong kho dự trữ chiến lược quốc gia.
Theo cố vấn y tế Nhà Trắng, dữ liệu của Anh cho thấy biến thể Omicron mặc dù dễ lây lan hơn biến thể Delta.
nhưng lại ít gây ra trường hợp covid mười chín
Trường hợp nhập viện hơn và thời gian nằm viện ngắn hơn.
Cũng lo sợ Omicron, các hãng hàng không tại Mỹ tiếp tục phải hủy hàng nghìn chuyến bay vào hôm 25 tháng 12.
Vì các vấn đề về nhân sự liên quan đến COVID-19, làm gián đoạn các hoạt động kỷ niệm ngày lễ trong một trong những thời điểm du lịch bận rộn nhất trong năm.
Cũng trong ngày 26 tháng 12, các hãng hàng không của Mỹ đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Khiến hàng chục nghìn du khách đi lại trong dịp Giáng sinh buộc phải thay đổi kế hoạch.
Tình trạng này đã xảy ra trong 3 ngày liên tiếp.
Khi các phi hành đoàn bị cấm bay.
Giữa lúc số lượng ca mắc Covid-19 gia tăng đột biến do biến thể Omicron có khả năng lây lan cao.
Dữ liệu của trang web theo dõi các biến thể bay FlightAware cho thấy các hãng bay không thương mại đã hủy bỏ tổng cộng hơn 720 chuyến bay nội địa.
Đến hoặc rời khỏi Mỹ trong ngày 26 tháng 12.
Con số này giảm nhẹ so với gần 1.000 chuyến bay bị hủy trong ngày Giáng sinh 25 tháng 12.
Song tương đương với đêm Giáng sinh 24 tháng 12.
Nguy cơ tiếp tục hủy các chuyến bay.
nhiều khó khăn
Năng sẽ tiếp diễn.
Bên cạnh đó, hơn 1.400 chuyến bay cũng đã bị trễ giờ.
Trước đó, vào ngày 21 tháng 12, Mỹ ghi nhận ca tử vong đầu tiên nghi là do Omicron.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC Mỹ chưa xác nhận.
Đây có phải là người đầu tiên chết vì biến chủng Omicron tại nước này hay không?
Ca nhiễm đột phá chỉ những người nhiễm ncov dù đã tiêm chủng đầy đủ.
Cũng đã tăng lên trong bối cảnh Mỹ đã tiêm vaccine đầy đủ cho 61% dân số.
Trong đó 30% được tiêm liều tăng cường.
Mỹ vẫn là vùng dịch lớn nhất thế giới với gần 52 triệu ca nhiễm.
Và hơn 828.000 ca tử vong do ncov.
Làn sóng lây nhiễm mới nhất khiến cho giới chức y tế Mỹ lo ngại.
Và cảnh báo nguy cơ bùng nổ số ca nhiễm sau kỳ nghỉ Giáng sinh và năm mới.
Số ca nhiễm tăng mạnh cũng khiến nhiều người vỡ giấc mộng về kỳ nghỉ lễ bình thường.
Buộc giới chức nhiều khu vực tái thực thi hạn chế và đặt hệ thống xét nghiệm của Mỹ vào thế quá tải.
Thị trưởng thủ đô Washington Muriel Bowser vào hôm qua đã tái áp đặt quy định bắt buộc đeo khẩu trang.
Trong nhà cho đến khi hết tháng 1, đồng thời yêu cầu viên chức chính phủ tiêm đủ liều vaccine.
Trong đó có liều tăng cường.
Tất cả đều mệt mỏi, nhưng chúng ta phải phản ứng với điều đang xảy ra trong thành phố.
Và trên khắp đất nước, bà nói.
Số ca nhiễm nCoV ở thành phố New York đã tăng 60% trong tuần trước.
Giới chức cũng ghi nhận kỷ lục ca nhiễm mới trong 3 ngày liên tiếp.
Nhà khoa học hàng đầu của WHO hôm qua khẳng định sẽ không khôn ngoan khi cho rằng Omicron.
Chỉ gây triệu chứng nhẹ, thêm rằng biến chủng này có thể né tránh một số phản ứng miễn dịch.
Và chương trình tiêm vaccine tăng cường ở các quốc gia cần tập trung vào nhóm người có hệ miễn dịch yếu.
Nhà khoa học WHO cũng cảnh báo mọi hệ thống y tế sẽ quá tải nếu số ca nhiễm và nhập viện.
Vì Covid-19 tiếp tục tăng như hiện nay.
Và cũng trong ngày Giáng sinh, thông điệp Giáng sinh đầu tiên tìm thấy ánh sáng.
Trong bóng tối sau đại dịch Covid-19 trên cương vị Tổng thống Mỹ, ông Joe Biden an ủi người dân.
Ngoài ra, ông đã biểu dương lòng dũng cảm, sự kiên cường và quyết tâm của người dân Mỹ.
Đặc biệt là những người làm nhiệm vụ ở tuyến đầu trong các ngành y tế, an ninh, giáo dục.
Ông bày tỏ hy vọng nước Mỹ sẽ tìm thấy ánh sáng trong bóng tối sau đại dịch Covid-19.
Mỹ là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch Covid-19 trên thế giới với hơn 52,1 triệu ca mắc.
Và 815.000 ca tử vong.
Nước này cũng đang đối mặt với những khó khăn về kinh tế khi lạm phát tăng cao kỷ lục.
Trong bối cảnh chia rẽ chính trị sâu sắc.
Trước đó, báo New York Times đưa tin virus cúm một lần nữa lại lưu hành tại Mỹ.
Sau khi biến mất vào đầu năm 2000.
Sự trở lại không được hoan nghênh của virus cúm diễn ra vào thời điểm biến thể Omicron tấn công nước Mỹ.
Virus cúm xuất hiện trở lại vào thời điểm tồi tệ, trong bối cảnh số ca mắc biến thể Omicron đang tăng lên.
và lượng người đi du lịch dự kiến sẽ giảm
những lần sau cúm sẽ giảm trở lại và giảm tăng trong những ngày nghỉ lễ ở mỹ
Bà Sonja Olson, nhà dịch tế học tại CDC Mỹ bình luận.
Chúng tôi đã thấy được số ca mắc COVID-19 có thể quá tải cho các bệnh viện ra sao.
Số ca mắc cúm có thể gây căng thẳng hơn nữa cho hệ thống y tế.
Nếu cả hai loại virus này tiếp tục lưu hành và gia tăng hoạt động, tình hình có thể trở nên tồi tệ hơn.
CDC Mỹ đang xem xét một số yếu tố khi đánh giá diễn biến của bệnh cúm, bao gồm cả số lượng bệnh nhân.
Báo cáo về các bệnh đường hô hấp.
Cơ sở chăm sóc dài hạn có ít nhất một trường hợp mắc bệnh cúm, tỷ lệ các xét nghiệm cúm.
Cho kết quả dương tính và số bệnh nhân cúm nhập viện.
Trong những tuần gần đây, tất cả chỉ số này đều tăng.
Kể từ đầu tháng 9, tỷ lệ các xét nghiệm cúm cho kết quả dương tính đã tăng từ 0,05% lên 3,5%.
Tỷ lệ dương tính này vẫn thấp hơn ở mức trung bình trước đại dịch Covid-19.
Số bệnh nhân cúm nhập viện trung bình mỗi ngày cũng tăng từ 43 người vào đầu tháng 9 lên 243 người.
Trong khi đó, số bệnh nhân COVID-19 nhập viện trung bình mỗi ngày là khoảng 8.
Trong những năm gần đây, mùa cúm đã đạt đỉnh với trung bình 12.500 ca mắc được ghi nhận hàng tuần.
Thường vào cuối tháng 1 hoặc tháng 2, nhưng hầu hết các trường hợp đều không được chẩn đoán.
CDC Mỹ ước tính số ca mắc cúm hàng năm trong thập niên qua là từ 9 đến 41 triệu ca.
Bà Olsen cho biết, vẫn chưa rõ mức độ nghiêm trọng của cúm mùa hiện nay.
Nhưng virus rất có thể sẽ tiếp tục lây lan trong những tuần tới.
Và chủng virus cúm hiện nay đang chiếm ưu thế nhất ở Mỹ từng liên quan đến các mùa cúm nghiêm trọng trong quá khứ.
Loại virus chiếm ưu thế này là một chủng H3N2.
Không nằm trong số các loại bệnh cúm mà vaccine hiện nay được bào chế riêng để đối phó.
Điều đó có nghĩa là vaccine cúm có thể kém hiệu quả hơn trong việc phòng ngừa chúng này.
Theo nhà virus học Richard Webby tại Bệnh viện Nghiên cứu Trẻ Em First Child ở Memphis.
Tuy nhiên, ông nói vẫn cần chủng ngừa để ngăn bệnh nặng.
Có thể khẳng định rằng Omicron là một siêu biến thể rất nguy hiểm.
Đã gây ra nhiều biến chứng nặng, thậm chí có thể dẫn đến tử vong.
Ngay lúc này, người dân Mỹ không nên lơ là chủ quan.
Hãy tiêm chủng liều tăng cường càng sớm càng tốt để bảo vệ mình và cộng đồng.
Những tin tức mới nhất liên quan đến Covid-19 thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.